Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến bổ sung 1.400 tỷ đồng bồi thường ở dự án khu công nghệ cao.
Số tiền này được dùng để hỗ trợ và tái định cư cho các hộ dân ở quận 9 đã khiếu kiện gay gắt kéo dài nhiều năm qua.
Cụ thể, Hội đồng Nhân dân tp Hcm sẽ xem xét thông qua các tờ trình của Ủy ban.
Trong đó có nội dung điều chỉnh tăng tổng kinh phí thực hiện bồi thường.
Giải phóng mặt bằng và tái định cư khu công nghệ cao tại quận 9 với tổng số tiền bao gồm.
Kinh phí bồi thường, hỗ trợ và tái định cư là 1.399 tỷ đồng, các chi phí khác là hơn 72 tỷ đồng.
Việc này nhằm thực hiện chính sách đối với hộ gia đình, cá nhân và tổ chức liên quan đến dự án.
Theo chỉ đạo của Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình và kết luận của Thanh tra Chính phủ.